Khi mà giải hội tụ nhiệt đới tiếp tục hoạt động mạnh thì các tỉnh như Khánh Hòa, Ninh Thuận, Bình Thuận, Đắk Nông, Lâm Đồng.
Cũng như là các tỉnh thành ở Nam Bộ đều là những vùng chịu ảnh hưởng mạnh mẽ nên sẽ có mưa vừa, mưa to.
Với lượng mưa trong ngày và đêm nay phổ biến trong khoảng từ 30 đến 50 mm.
Thời điểm mưa to nhất sẽ là khoảng thời gian từ 15 đến 19 giờ.
Khả năng mưa lớn rơi vào lúc chiều cao sẽ gây ra tình trạng ngập úng diện rộng.
Nhiều vùng ở thành phố Hồ Chí Minh và các vùng lân cận.
Dự báo tình trạng mưa ngập triều cường ở Nam Bộ sẽ còn kéo dài liên tục từ nay cho đến hết ngày 24 tháng 9 thì mới giảm dần.
Trong khi miền Nam tiếp tục có mưa lớn diện rộng thì ngày hôm nay ở Bắc Bộ và các tỉnh thành miền Trung.
Từ Thanh Hóa trở vào đến Quảng Ngãi lại có một ngày cuối tuần khá là dễ chịu.
Với mức nhiệt ngoài trời ở Bắc Bộ đang là từ 23 đến 26 độ.
Còn ở miền Trung phổ biến từ 24 đến 27 độ, trời khá mát mẻ.
Trong ngày trời có nắng nhưng cường độ nắng không quá mạnh.
Vì thế mà mức nhiệt cao nhất ở khu vực sẽ không quá cao.
Phổ biến trong khoảng từ 33 đến 34 độ, tạo cảm giác oi bức nhẹ về trưa và chiều.
Trên biển, ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới tiếp tục gây thời tiết xấu trên nhiều vùng biển.
Vùng biển huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang.
Cũng như là khu vực Vịnh Thái Lan đều có mưa rào và rông mạnh.
Làm cho tầm nhìn xa bị suy giảm xuống dưới 10 km.
Kèm theo đó là nguy cơ về lốc xoáy và gió giật mạnh.
Gây nguy hiểm cho tàu thuyền hoạt động trên khu vực biển này.
Còn đối với vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Vẫn đang trong những ngày thời tiết tốt, trời không mưa.
Gió hướng đông nam với cường độ cấp 3, sóng biển thấp dưới 1,50 m.
Biển lặng, thuận lợi cho các hoạt động lưu thông hàng hải.
Cũng như là khai thác ngư trường của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.